Thông tin từ Công an huyện Ba Chi, tỉnh Bến Tre, một đồng chí công an viên tại xã An Đức đã hy sinh trong khi làm nhiệm vụ vào rạng sáng ngày hôm qua.
Tối ngày 17 tháng 9, đồng chí Nguyễn Văn Trường sinh năm 1965, trú tại xã An Đức, nhận được tin báo của người dân về việc đối tượng Nguyễn Văn Đông cầm theo dao đến nhà ông Lê Văn Tẻn gây rối.
Sau khi báo cáo xin ý kiến Trung tá Đỗ Văn Huynh, trưởng công an xã An Đức, Trung tá Huynh đã phân công đồng chí Trường đến hiện trường nắm tình hình ban đầu.
Và đảm bảo công tác phòng chống dịch tại nơi xảy ra vụ việc, đồng thời huy động lực lượng để hỗ trợ.
Tuy nhiên, khi công an xã An Đức đến hiện trường, đồng chí Trường đã bị đối tượng Đông chém gây thương tích nặng.
Sau khi gây án, Đông rời khỏi hiện trường, đồng chí Trường được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương nặng đã tử vong vào lúc 1 rưỡi sáng ngày 18 tháng 9 tại bệnh viện.
Ngay sau đó đối tượng Đông cũng đã bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Đồng chí Nguyễn Văn Trường tham gia công tác trong lực lượng công an từ năm 2016 đến nay và gia đình thuộc diện khó khăn của xã An Đức.